Trước tính chất côn đồ manh động của các đối tượng phạm tội cưỡng đoạt tài sản, đội cảnh sát hình sự công an huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang đã nhanh chóng xác lập chuyên án, bắt giữ các đối tượng phạm tội. Bốn đối tượng Nguyễn Văn Tuân, trú huyện Lạng Giang, Phạm Văn Khánh, Nguyễn.
Trường và Nguyễn Thế Cường cùng chú huyện Tân Yên vừa bị công an tỉnh Bắc Giang bắt giữ về tội cưỡng đoạt tài sản. Trước đó vào khoảng 23 h ngày 8 tháng 5 năm 2016, anh Dương Xuân Quỳnh điều khiển xe mô tô gần đâm vào đối tượng Khánh ở lề đường.
Ngay lập tức Khánh, Trường, Tuân, Cường đã yêu cầu taxi đuổi theo anh Quỳnh.
Khi đuổi kịp, các đối tượng đã đánh và lấy của anh Quỳnh hai điện thoại di động.
Không dừng lại ở đấy, bọn chúng còn ép anh Quỳnh lên xe máy đi hát karaoke.
Và bắt anh phải thanh toán tiền hát hơn 2 triệu đồng.
Sau khi đánh nhau chân tay không với nam thanh niên xong thì chúng tôi đưa nam thanh niên lên trên cao thượng.
Vào quán hát New Star hát. Sau đó thì để cho nam thanh niên Quỳnh thanh toán tiền hát.
Thì đâm vào bị cáo. Bị cáo lên xe taxi đuổi theo Quỳnh đến cây xăng.
Biệt Lập đội 1 thì bị cáo nhảy xuống khỏi xe chặn Quỳnh lại và đánh.
Nhận được tin báo của bị hại, đội cảnh sát hình sự công an huyện Tân Yên đã nhanh chóng xác lập chuyên án đấu tranh.
Với tinh thần kiên quyết bắt giữ các đối tượng phạm tội, chỉ.
Sau 6 ngày gây án, các đối tượng đã bị công an huyện Tân Yên bắt giữ.
Đáng chú ý, các đối tượng bị bắt đều là đối tượng ham chơi, lười lao động.
Riêng đối tượng Khánh đã có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản và cưỡng đoạt tài sản.
Chúng tôi đã cùng với tất cả những lực lượng, phương tiện có được và chúng tôi đã tiến hành điều tra.
Và làm rõ được cái nhóm đối tượng gây ra cái vụ cưỡng đoạt tài sản của anh Quỳnh.
Việc nhanh chóng triệt phá ổ nhóm phạm tội cưỡng đoạt tài sản.
Mang tính chất côn đồ manh động trên địa bàn huyện Tân Yên.
Công an huyện Tân Yên đã góp phần giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn, đem lại lòng tin trong nhân dân.